Tối ngày 29 tháng 8 tại thủ đô Phnom Penh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại Vương quốc Campuchia Vũ Quang Minh đã tổ chức tiệc chiêu đãi trọng thể kỷ niệm 74 năm Quốc khánh Việt Nam.
Mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Tại buổi chiêu đãi, toàn thể khách mời đã được xem những thước phim tài liệu phản ánh về những thành tựu to lớn của nhân dân Việt Nam.
Trong hơn 7 thập kỷ qua, kể từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cùng với đó là những hình ảnh sinh động về các lĩnh vực kinh tế, xã hội đang phát triển mạnh mẽ của nước bạn Campuchia.
Cũng như hoạt động hợp tác mọi mặt giữa hai nước láng giềng Việt Nam, Campuchia.
Nhân dịp này, Đại sứ Vũ Quang Minh khẳng định những kết quả hợp tác tốt đẹp đạt được trong thời gian qua.
Là lý do để tin rằng quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Campuchia sẽ ngày càng được củng cố và phát triển hơn nữa.
Vì lợi ích và sự thịnh vượng chung của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và trên thế giới.